Tại Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên vừa ra lệnh bắt khẩn cấp 9 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Sự việc xuất phát từ mâu thuẫn giữa Nguyễn Đình Giáp với ông Đỗ Văn Vệ ở cùng xã Thiện Kế liên quan đến tranh chấp quán bán hàng.
Giáp đã nhiều lần cho bạn bè và đàn em đến gây sự phá đám việc làm ăn của ông Vệ.
Đến dạng sáng ngày 21 tháng 6, Giáp lại chỉ đạo một nhóm đối tượng đến đập phá quán của ông Vệ ở xã Thiện Kế.
Tại đây, các đối tượng đã đánh trọng thương ông Đỗ Văn Hải là em trai của ông Vệ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên đã xác minh ra lệnh bắt giữ khẩn cấp 9 đối tượng liên quan đến vụ việc.
Cả 9 đối tượng đều ở các huyện trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc gồm Bình Xuyên, Tam Dương, Lập Thạch.
Ngoài Nguyễn Đình Giáp, các trường hợp còn lại đều ở độ tuổi từ 17 đến 24, trong đó có hai đối tượng đang ở tuổi vị thành niên.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo Đỗ Thanh Toản, Hồ Thanh Song, Văn Đức Tình.
Cùng chú tại xã Hòa Thuận và bị cáo Hoàng Sơn Dương chú tại xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đường dây trồng và mua bán cây cần sa lớn nhất từ trước đến nay ở Đắk Lắk.
Liên quan đến vụ án này còn có đối tượng cầm đầu là Hồ Thanh Phong hiện nay đã bỏ trốn và đang bị truy nã.
Theo cáo trạng, Phong và Song sử dụng.
Khu dãy tại thôn 8 xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột để trồng cây cần sa.
Đầu tháng 3 năm 2021, Phong thuê Toản đến làm rẫy để trồng, chăm sóc, thu hoạch cây cần sa, phơi khô rồi mang đi bán.
Còn Song cùng người làm mang cần sa sang dãy của Phong phơi khô để bán.
Cơ quan công an đã thu giữ hơn 1 cây cần sa và gần 52 kg cần sa khô.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đỗ Thanh Toản 19 năm tù giam về hai tội.
Trồng cây cần sa và mua bán trái phép chất ma túy.
Hồ Thanh Song mười 7 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hoàng Sơn Dương 9 năm tù giam về hai tội vận chuyển trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Còn bị cáo Văn Đức Tình bị tuyên án 7 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lợi dụng lúc đêm tối, một công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn xưởng rán đế.
Tại Đông Tường, xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã đột nhập vào phòng làm việc của giám đốc công ty để trộm cắp.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Tứ Kỳ đã vào cuộc điều tra làm rõ, bắt giữ được thủ phạm.
Vào ngày 28 tháng 6, Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã khởi tố bắt giam đối tượng Mùi Văn Mừng.
Trú tại tỉnh Sơn La về tội trộm cắp tài sản.
Mừng là công nhân của công ty, quá trình làm việc tại đây Mừng đã quan sát theo dõi.
Thấy khu vào phòng làm việc của giám đốc công ty có nhiều sơ hở.
Ban đêm cổng vào bên trong thường chỉ cai chốt mà không khóa cửa, không có người bảo vệ.
Đêm ngày 18, dạng sáng ngày 19 tháng 6, Mừng đã đột nhập vào phòng làm việc của giám đốc công ty.
Xưởng rán đế hợp Đông Tường lục xoát mọi thứ, sau đó lấy trộm toàn bộ số tiền gần 20 triệu đồng.
Số tiền trộm cắp được, Mừng đã mua một điện thoại iPhone và tiêu xài cá nhân.
Tại Lào Cai, đối tượng mua bán vận chuyển trái phép 174.000 viên ma túy tổng hợp.
Ba đối tượng vừa bị lực lượng biên phòng phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt quả tang.
Khoảng 21 giờ tối qua, ngày 27 tháng 6, lực lượng phối hợp bất ngờ kiểm tra bắt quả tang.
Ba đối tượng là Vừ Trung Sơn chú huyện Điện Biên, Sùng A Dũng và Lầu A Giàng chú huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm một thùng bìa giấy bên trong có chứa 29 gói ni lông.
Có chứa 174 viên ma túy tổng hợp, hai xe ô tô, hai điện thoại cùng nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Điện Biên xuống Lào Cai.
Để giao cho một đối tượng không rõ tên tuổi.
Mở rộng điều tra ngay trong đêm, lực lượng chức năng bắt giữ khẩn cấp đối tượng có liên quan.
Là Ly Xeo Chứ, chú huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trong khi đó tại Nghệ An vào tối ngày hôm qua, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An cũng vừa phát hiện.
Bắt quả tang ba đối tượng đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Tất Hùng chú huyện Đô Lương, Lô Bâu A Phôn Mai Chanh.
Và Sâu Tham Ma Vong Gia Luân, quốc tịch Lào, là lưu học sinh và sinh viên tại trường Đại học Vinh.
Hiện nay cả hai đang trọ tại khu ký túc xá Đại học Vinh.
Tăng vật thu giữ tại chỗ là 12 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng Tranh, lực lượng chức năng thu giữ thêm 6.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Khám xét nơi ở và xe ô tô của đối tượng Hùng, lực lượng thu giữ thêm 20 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Một gói heroin và một số tăng vật liên quan khác.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra, hoàn chỉnh hồ sơ khởi tố vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Tấn Lân.
Trú tại xã Phước Thuận, huyện Tuy Phước để điều tra về hành vi hiếp dâm và cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Tấn Lân khai nhận vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 26 tháng 6 phát hiện người phụ nữ trú cùng địa phương.
Điều khiển xe mô tô đi một mình cho nên đã nảy sinh ý định hiếp dâm cướp tài sản.
Lúc này Lân điều khiển xe máy đuổi theo, ép xe nạn nhân ngã xuống lề đường, rồi kéo nạn nhân xuống bụi cây bên đường.
Để thực hiện hành vi giao cấu, sau đó cướp của nạn nhân một chiếc kiềng vàng, một nhẫn vàng.
Sau gần 10 giờ xảy ra vụ án, cho đến trưa ngày 26 tháng 6, đối tượng đã bị các trinh sát bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn.
Tại tỉnh Đồng Nai, từ đầu năm cho đến nay, các công ty trên địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch và lân cận đã liên tiếp xảy ra rất nhiều vụ trộm cắp dây cáp điện.
Gây thiệt hại lớn cho doanh nghiệp, đồng thời gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Và trước tình hình trên, công an huyện Nhân Trạch đã tích cực truy xét và nhanh chóng bắt giữ được nhóm đối tượng nghiện ma túy.
Chuyên thực hiện các vụ trộm cắp nói trên.
Lựa chọn thời điểm đêm khuya hay dạng sáng, lợi dụng sự lơ là, mất cảnh giác của lực lượng bảo vệ.
Các đối tượng đã đột nhập vào các công ty trên địa bàn khu công nghiệp Nhơn Trạch, các dự án khu dân cư trộm cắp dây cáp điện.
Công an huyện Nhân Trạch đã huy động lực lượng tiến hành giả soát và nhanh chóng bắt giữ 5 đối tượng gồm Nguyễn Văn Dũng.
Nguyễn Doãn Trường, Nguyễn Lê Tuấn cùng chú tại huyện Nhơn Trạch để điều tra và làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ việc hai đối tượng Lê Ngọc Thưởng và Nguyễn Thị Thanh cùng chú tại huyện Nhơn Trạch cũng bị tạm giữ để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Em và Trường là nghiện rồi chơi ma túy.
Xong rồi đi thuê xe ô tô đi.
Đi vòng ở trong khu công nghiệp, thấy công ty sơ hở thì đi vô cắt dây điện để bán để tiêu xài.
Rồi bị công an bắt.
Tôi mượn xe một tuần là 3 triệu, rồi chở Dùng đi ăn trộm cắp, dùng vào công ty cắt dây điện, rồi tôi ngồi ngoài, rồi chở Dùng đi bán.
Theo đó, vào dạng sáng ngày 22 tháng 6, Trường điều khiển xe ô tô chở Dũng đến địa bàn khu công nghiệp Nhơn Trạch 1 để trộm cắp tài sản.
Khi đến công ty trách nhiệm hữu hạn SJ, Trường đứng ngoài cảnh giới, còn Dũng đột nhập vào bên trong cắt trộm khoảng 133 mét dây cáp điện.
Bị lực lượng bảo vệ công ty phát hiện, các đối tượng bỏ chạy về phòng trọ khóa cửa, cố thủ nhưng đã bị lực lượng trinh sát khống chế bắt giữ, thu giữ một xe ô tô cùng nhiều công cụ dùng cho việc gây án.

Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đang kiểm tra xác minh tố giác về tội phạm theo đơn của ông Lê Minh Thư, sinh năm 1949, trú tại 311 H9 Lương Định Của, phường An Phú, thành phố Thủ Đức.
Tố cáo Đinh Thị Hải đã có hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn đó là nhận số tiền 100 triệu đồng đặt cọc hứa bán xe Camry nhập khẩu cũ và vay số tiền 600 triệu đồng nhưng không thực hiện.
Không trả lại tiền đã vay rồi bỏ trốn chiếm đoạt, phát hiện vào năm 2022 tại tp hcm.
Qua xác minh được biết Đinh Thị Hải không có mặt tại nơi cư trú, đi đâu không rõ.
Vào ngày 26 tháng 4 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định truy tìm người đối với.
Họ và tên Đinh Thị Hải, giới tính nữ, sinh ngày 20 tháng 6 năm 1980, chứng minh nhân dân số 031618552, hộ khẩu thường trú thôn 3, xã Minh Tân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Nơi ở hiện tại, căn hộ 16.04, trung.
Cư Bilico, số 14 Thảo Điền, phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức.
Họ tên cha Đinh Xuân Viện, họ tên mẹ Hoàng Thị Nghĩa.
Đề nghị những ai biết thông tin về Đinh Thị Hải với nhân thân, lai lịch như trên.
Thì cung cấp báo tin cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm, phòng cảnh sát hình sự đội 8, địa chỉ số 459 đường Trần Hưng Đạo.
Phường Cầu Kho, quận 1, tp hcm gặp cán bộ thụ lý Thiếu tá Nguyễn Văn Hà Minh, số điện thoại 0693.

Có diễn biến phức tạp với thủ đoạn thay đổi khôn lường, trong đó đáng chú ý phải kể đến là hình thức tuyển cộng tác viên bán hàng trên mạng xã hội.
Tập trung đấu tranh với loại tội phạm này, vừa qua Công an Hà Tĩnh đã triệt phá thành công hai chuyên án và bắt giữ hàng trăm đối tượng.
Cách thức hoạt động của các đối tượng này như thế nào? Xin mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đối tượng Lê Bá Hải là người cầm đầu đường dây lừa đảo trên mạng xã hội Facebook.
Hải mua fanpage đã có sẵn trên mạng, sau đó đổi tên thành các fanpage liên quan đến kiến trúc xây dựng.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, Hải có trong tay một mạng lưới nhân viên chạy quảng cáo tuyển cộng tác viên làm tại nhà.
Sau đó kết nối và tư vấn cho cộng tác viên.
Sau khi mà khách hàng đăng lên trên Facebook cá nhân của mình.
Thì bọn em cho người vào đóng giả người có nhu cầu muốn mua bản thiết kế để về xây nhà.
Thì sau khi mà nói chuyện với cả khách hàng như thế rồi.
Thì khách hàng sẽ mua ngược lại bản vẽ của phía công ty để bán cho khách hàng của mình.
Và yêu cầu khách hàng là nếu mà muốn lấy các cái bản vẽ về để giao cho khách của mình.
Thì phải chuyển phần cọc tiền hoặc là mua trước các cái bản vẽ đấy.
Rồi công ty mới bắt đầu bàn giao bản vẽ cho khách hàng sau.
Khi mà khách hàng không lấy bản thiết kế đó nữa.
Cộng tác viên làm việc với công ty.
Thì công ty cũng sẽ lấy cái lý do, nhiều lý do để hay là cộng tác viên không được hoàn trả cái bản thiết kế đó.
Và lúc đó là cộng tác viên sẽ bị lừa đảo cái số tiền mà cộng tác viên đã chuyển tiền cho công ty để lấy bản vẽ.
Với mong muốn tìm thêm được việc làm tại nhà để tăng thêm thu nhập.
Người phụ nữ này đã lên mạng xã hội Facebook tìm kiếm và nhanh chóng được nhận làm cộng tác viên.
Kể từ đây.
Chị bắt đầu bị các đối tượng rút hầu bao. Khách hàng bảo là bị đất đai bị tranh chấp. Sau đó là em yêu cầu công ty là hoàn trả lại cái số tiền của em. Hoàn trả lại số tiền của em thì công ty mới.
Bản quyền. Tổng số tiền em thiệt hại cái bên chỗ bản thiết kế này là hơn 700. Với chiêu thức.
Dùng chính người của mình làm khách hàng.
Để đặt mua bản vẽ thiết kế từ các cộng tác viên.
Biến cộng tác viên trong tình cảnh tiến thoái lưỡng nan.
Đối tượng Hải đã lừa đảo hàng trăm người trên khắp cả nước.
Chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Sau khi nhận một trang bán mỹ phẩm trên Facebook nhận làm cộng tác viên bán hàng.
Tưởng như sẽ có thêm thu nhập từ công việc làm tại nhà này.
Thế nhưng càng làm số tiền chị mất càng lớn.
Phải hắn lại nữa.
Thì nhà em đổi trả thì vẫn cho một địa chỉ gửi vào để đổi trả.
Thực chất cái địa chỉ đó nó cũng địa chỉ ảo.
Không nợ sau thì bưu điện họ hoàn hàng về.
Thực chất khách hàng ở đây là nhân viên của công ty đóng giả là khách hàng.
Vào Facebook của cộng tác viên của công ty.
Đặt mua hàng.
Sau đấy thì khách hàng nghĩ là có khách hàng thật.
Liên hệ công ty để mua sản phẩm.
Thì công ty sẽ gửi hàng.
Công ty sẽ gửi hàng cho cộng tác viên.
Sau đấy cộng tác viên chuyển tiền về phía.
Công ty và công ty nhận được tiền.
Sau đấy thì cái người mà đóng giả là khách hàng đấy là từ chối nhận cái đơn hàng.
Công tác đấu tranh với loại tội phạm này gặp nhiều khó khăn trong việc xác minh lai lịch.
Công tác thu thập tài liệu chứng cứ bởi chúng hoạt động trên không gian mạng.
Hiện nay thì người sử dụng internet và rất nhiều người dân khác chưa có cái ý thức cảnh giác.
Và cái kỹ năng để bảo vệ, bảo mật cái thông tin cá nhân.
Vì vậy các đối tượng có thể dễ dàng tìm các thông tin cá nhân của người dân.
Ngay trên chính trang mạng xã hội, các cái dịch.
Vụ trên internet, mạng viễn thông còn rất nhiều sơ hở.
Các đối tượng có thể dễ dàng sử dụng các sim rác, các tài khoản ngân hàng ảo.
Rồi lập các tài khoản trang mạng xã hội ảo để thực hiện hành vi phạm tội.
Cũng như là che giấu cái hành vi phạm tội của mình.
Người dân cần cảnh giác trước những chiêu trò tuyển dụng việc nhẹ lương cao được quảng cáo trên mạng xã hội.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân nên kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để được tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết.